Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định công ty Phú Gia Lương được thành lập vào năm 2000.
Hoạt động nhiều ngành nghề, trong đó có xây dựng.
Từ năm 2012 đến năm 2018, công ty ký 20 hợp đồng làm đường, nâng cấp và sửa chữa trụ sở làm việc.
Trường học tại huyện Xuân Lộc, Cẩm Mỹ, Định Quán thuộc tỉnh Đồng Nai.
Sau khi hoàn thiện 11 công trình, doanh nghiệp không xuất hóa đơn giá trị gia tăng để kê khai.
Báo cáo thuế, xuất hóa đơn nhưng ghi thấp hơn giá trị quyết toán thực tế 9 công trình.
Gây thiệt hại cho ngân sách 1,3 tỷ đồng thuế giá trị gia tăng và 3,5 tỷ đồng thuế thu nhập doanh nghiệp.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước vừa đưa ra xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Trần Nhật Dân.
Trú tại tỉnh Nam Định về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, từ ngày 31 tháng 3 năm 2017 đến ngày 15 tháng 4 năm 2017.
Dân sử dụng tên giả là Trần Định Dũng, dùng hai sim điện thoại không đăng ký chính chủ để giao dịch.
Mua bán 6 chuyến hạt điều với anh Vi Văn Phóng.
Kho của bà Trương Thị Thanh Lan, chú tại tỉnh Bình Phước, sau đó bán lại cho bà Lan.
Mỗi chuyến mua điều, dân chỉ thanh toán một phần tiền, phần còn lại cộng vào chuyến hàng sau.
Sau khi đã mua thành công 6 chuyến hạt điều của anh Phóng, ngày 15 tháng 4 năm 2000.
Dân vứt bỏ hai sim điện thoại nói trên, bỏ trốn ra thành phố Hà Nội sinh sống.
Chiếm đoạt số tiền gần 2 tỷ đồng.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Trần Nhật Dân mức án 12 năm tù giam.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đồng thời phải trả lại cho bị hại số tiền trên 1,8 tỷ đồng.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh vừa hoàn tất cáo trạng truy tố hai bị can cùng mang quốc tịch Đài Loan.
Trung Quốc về tội vận chuyển trái phép chất ma túy theo điều 250 Bộ luật hình sự năm 2015.
Theo cáo trạng, vào ngày 12 tháng 4, đội cảnh sát giao thông công an quận 5 phát hiện 3 xe ô tô.
Có biểu hiện nghi vấn, trong đó có xe của Ye Jingwei điều khiển.
Chở Trang Wei Chi, quốc tịch Đài Loan.
Trung Quốc và hai xe tải đang đỗ sai quy định để giao nhận hàng hóa.
Kiểm tra trên xe tải bị kiểm soát 60C 46224 có 60 thùng cát tông.
Trong mỗi thùng có một loa dây kéo tay, bên trong có 10 gói ni lông màu xanh dạng túi trà chứa tinh thể ma túy.
Tổng cộng Công an tp Hồ Chí Minh thu giữ hơn 1,1 tấn ma túy dạng methamphetamine và gần 1 kg ketamin.
Còn tại thành phố Đà Nẵng vào đêm qua và rạng sáng ngày hôm nay.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Hải Châu.
Đã liên tiếp phát hiện bắt hai vụ, ba đối tượng liên quan đến hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Cụ thể, đội cảnh sát ma túy công an quận đã theo dõi và bắt Nguyễn Thiện Trung tại số 54 Phạm Ngọc Thạch.
Phát hiện 6 viên thuốc lắc, 5 gram ketamin.
Một tổ trinh sát khác theo dõi và bắt giữ Vũ Tiến Long tại trước số nhà 501 Núi Thành.
Phát hiện 10 gram ketamin được cất giấu trong người.
Đến rạng sáng ngày hôm nay, đội cảnh sát ma túy tiếp tục bắt giữ Nguyễn Đức Chiến.
Trú tại thành phố Hà Nội tại trước số nhà 17 Lý Thường Kiệt, thu giữ 35 gói ketamin, hơn 20 viên thuốc lắc.
Qua đấu tranh, các đối tượng đều không có nghề nghiệp ổn định, có ý định mua bán ma túy để kiếm lời.
Liên quan đến dịch bệnh COVID-19, tính đến 6 giờ sáng ngày hôm nay, Việt Nam không có ca mắc mới.
Đến thời điểm này, Việt Nam đã có 329 trong tổng số 349 trường hợp được công bố khỏi bệnh.
Chiếm tỷ lệ 94,3%, không có trường hợp nào tử vong do covid mười chín.
Cả nước hiện tại chỉ còn 15 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Và thông tin này cũng đã kết thúc bản tin nhanh sáng nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.